Còn chị Nguyễn Thái Xuân Thi, quê tỉnh Đồng Tháp cho biết, chị đã về quê từ cuối tháng 6 và vừa nhận được thông báo của công ty triệu tập đi làm lại nên chị ra phường xin giấy đi đường và test nhanh COVID-19.
Chị Xuân Thi cho biết, khi qua các chốt kiểm soát, mình chỉ cần trình đầy đủ giấy tờ là được. Mình ở quê, không phải diện ưu tiên nên chưa được tiêm vaccine.
Hiện tại, công ty đã đăng ký cho nhân viên được tiêm nên mình tranh thủ lên để mai được tiêm luôn.
Mình mong muốn được tiêm vaccine càng sớm càng tốt để giúp bảo vệ sức khỏe của mình.
Anh Trần Đình Thu vừa có chuyến công tác đột xuất ở huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Anh Thu cho biết, đây là lần đầu tiên anh Thu ra khỏi địa phận thành phố Hồ Chí Minh sau nhiều tháng ở nhà chống dịch.
Ban đầu mình cũng hơi lo lắng, sợ đi về Long An rồi không thể quay vào thành phố Hồ Chí Minh được.
Nhưng giờ qua chốt được rồi, thấy rất an tâm. Chỉ cần có đầy đủ giấy tờ và chấp hành đầy đủ yêu cầu là được, anh Thu chia sẻ.
Khi hay tin thành phố Hồ Chí Minh bước vào giai đoạn bình thường mới.
Nhiều ngành nghề đã được phép hoạt động trở lại.
Người lao động ở các tỉnh miền Tây bắt đầu quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh tham gia sản xuất.
Chị Dương Hoàng Phương Vi, quê Long An, cho biết.
Mình rất vui mừng khi nhận được thông báo làm việc trở lại.
Do muốn cùng gia đình ăn bữa cơm tối trước khi xa nhà nên mới xuất phát trễ.
Hy vọng tình hình dịch ổn định để cuối tuần tôi có thể chạy xe về thăm gia đình mình, chị Phương Vi bày tỏ.
Theo cán bộ trực chốt cho biết, khoảng thời gian người dân quay trở vào thành phố Hồ Chí Minh.
Đông nhất là tầm 18 giờ đến 20 giờ tối.
Những ngày gần đây, lượng xe bắt đầu đông dần nhất, nhất là những ngày cuối tuần.
Ngoài người lao động thì còn có nhiều trường hợp vào tp hcm để khám bệnh.
Tại chốt kiểm soát có khoảng 15 cán bộ tham gia hoạt động kiểm soát.
Vì vậy, quá trình kiểm tra diễn ra nhanh chóng và đảm bảo an toàn cho người dân.
Những trường hợp có trẻ nhỏ hoặc người lớn tuổi sẽ được ưu tiên di chuyển trước.
Để tránh mất nhiều thời gian, người dân có thể tải ứng dụng và khai báo di chuyển nội địa trước tại nhà.
Những trường hợp có trẻ nhỏ hoặc người lớn tuổi sẽ được ưu tiên di chuyển trước.
Trước đó, hoạt động vận tải hành khách đường bộ liên tỉnh được chính thức.
Bộ Giao thông Vận tải cho phép thí điểm từ ngày 13 tháng 10 đến 20 tháng 10.
Kèm theo đó là nhiều quy định cụ thể đối với hành khách, lái xe và các doanh nghiệp kinh doanh hình thức vận tải này.
Hiện nay người dân thành phố Hồ Chí Minh mắc kẹt hoặc người lao động từ các tỉnh có nguyện vọng quay trở lại thành phố làm việc rất nhiều.
Vậy để quay lại thành phố Hồ Chí Minh thì họ cần những điều kiện và thủ tục thế nào là câu hỏi được rất nhiều người quan tâm.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành quy định tạm thời về tổ chức hoạt động vận tải hành khách đường bộ liên tỉnh.
Áp dụng đối với hoạt động vận tải hành khách bằng đường bộ trên phạm vi toàn quốc.
Về kế hoạch tổ chức vận chuyển, Bộ Giao thông Vận tải sẽ tổ chức thí điểm từ ngày 13 tháng 10 năm 2021 đến hết ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Trong thời gian thực hiện thí điểm, Bộ.
Vận tải sẽ tổng hợp tình hình, đánh giá kết quả thực hiện quy định tạm thời này.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu đối với hành khách đi từ địa phương trên một khu vực có nguy cơ rất cao.
Nguy cơ cao đến địa phương, khu vực có nguy cơ tương đương hoặc thấp hơn phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc pc covid.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Liều cuối cùng đã tiêm.
Ít nhất 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Tính đến thời điểm về địa phương có giấy ra viện hoặc xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Có kết quả xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp rt pcr.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên xe ô tô.
Hành khách tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Không tham gia chuyến đi khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng.
Trường hợp hành khách chưa đủ điều kiện tiêm chủng vaccine theo quy định của Bộ Y tế.
Khi đi cùng người thân trên chuyến xe, phải đáp ứng đủ quy định đối với hành khách tại quy định này.
Đối với hành khách đi từ địa phương, khu vực có nguy cơ và bình thường mới.
Đến địa phương, khu vực có nguy cơ cao hơn, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu phải tuân thủ thông điệp 5K.
Khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế, không tham gia chuyến đi khi có các triệu chứng ho.
Sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng. Có kết quả.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính.
Trong vòng 72 giờ trước khi lên xe ô tô.
Hành khách thực hiện các biện pháp về phòng chống dịch của Bộ Y tế và từng địa phương nơi đến.
Trong thời gian thí điểm, doanh nghiệp vận tải thực hiện tối thiểu 5% và tối đa không vượt quá 30.
Số chuyến trong 7 ngày của đơn vị theo lưu lượng đã được Sở Giao thông Vận tải công bố.
Số chuyến trên một tháng và có giãn cách chỗ trên phương tiện.
Không áp dụng giãn cách đối với xe dừng nằm.
Đối với các địa phương nguy cơ thấp và bình thường đến địa phương, khu vực có nguy cơ tương đương.
Thì tổ chức hoạt động vận tải bình thường.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị các địa phương nơi hành khách cư trú, lưu trú quản lý.
Theo dõi, kiểm tra, giám sát những người về địa phương theo quy định của Bộ Y tế.
Và quy định cụ thể của từng địa phương, đảm bảo an toàn, không để lây nhiễm dịch bệnh ra cộng đồng.
Đối với lái xe, nhân viên phục vụ trên xe, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu đã tiêm đủ liều vaccine.
Thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử pc covid hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương.
Có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19, có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên xe ô tô.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu lái xe, nhân viên phục vụ trên xe thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo hướng dẫn của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và của Bộ Y tế.
Khi chuẩn bị hết thời hạn của giấy xét nghiệm, lái xe, nhân viên phục vụ trên xe, đến cơ sở y tế hoặc bến xe.
Trạm dừng nghỉ, chốt kiểm soát dịch có tổ chức xét nghiệm SARS cov hai gần nhất trên hành trình.
Để thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 theo đúng quy định trước khi tiếp tục hành trình.
Tại quy định này, Bộ Giao thông Vận tải cũng quy định chi tiết những việc phải làm của lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Sau khi kết thúc chuyến đi và về nơi cư trú.
Tại quy định tạm thời về tổ chức vận tải đường bộ, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị địa phương nơi hành khách cư trú.
Lưu trú, thực hiện quản lý, theo dõi, kiểm tra, giám sát những người về địa phương theo quy định của Bộ Y tế.
Và quy định cụ thể của từng địa phương, đảm bảo an toàn, không để lây nhiễm dịch bệnh ra cộng đồng.
Tổ chức xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ hai kể từ khi về nơi cư trú, lưu trú đối với hành khách.
Về từ vùng dịch được công bố tại trang thông tin điện tử Bộ Y tế.
Trường hợp phát hiện hành khách có các triệu chứng như sốt, ho, khó thở hoặc có kết quả xét nghiệm dương tính.
Thì triển khai quy trình xử lý dịch bệnh theo quy định.
Đối với bến xe, trạm dừng nghỉ, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị này xây dựng và triển khai phương án.
Kế hoạch đón, trả hành khách, bảo đảm an toàn, an ninh trật tự, phòng chống cháy nổ, bảo vệ môi trường.
Và các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Bố trí điểm khai báo y tế, quét mã QR, bố trí lực lượng để lực lượng chức năng tổ chức xét nghiệm SARS-CoV-2 kháng nguyên nhanh.
Bố trí phòng hoặc khu vực cách ly tạm thời, đảm bảo thông thoáng, bố trí khu vực bán vé, phòng chờ.
Đối với bến xe, nơi hành khách lên, xuống phương tiện, đảm bảo giãn cách và các yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế.
Trong trường hợp phát hiện lái xe, nhân viên phục vụ trên xe, hành khách, người làm việc tại bến xe, trạm dừng nghỉ.
Có biểu hiện sốt, ho, khó thở, mệt mỏi, phải bố trí cách ly và thông báo ngay cho cơ quan y tế địa phương để xử lý.
Đối với doanh nghiệp, hợp tác xã kinh doanh vận tải, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu xây dựng và triển khai phương án.
Tổ chức vận tải hành khách, đảm bảo tuân thủ quy định về kinh doanh, điều kiện kinh doanh vận tải và quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Bố trí lái xe, nhân viên phục vụ trên xe, đáp ứng các yêu cầu về quy định này.
Bên cạnh đó, các đơn vị này cần phải theo dõi, yêu cầu lái xe, nhân viên phục vụ trên xe, đến cơ sở y tế hoặc bến xe, trạm dừng nghỉ.
Chốt kiểm soát dịch có tổ chức xét nghiệm sars cov hai gần nhất trên hành trình để thực hiện xét nghiệm sars cov hai.
Khi giấy xét nghiệm sắp hết hạn.
Vì điều kiện phòng chống dịch COVID-19 trong giai đoạn thí điểm, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị này giám sát.
Yêu cầu lái xe chạy đúng hành trình và chỉ dừng, đỗ dọc đường, ăn uống, vệ sinh và đón trả khách đúng các địa điểm.
Theo danh sách đã được Tổng cục Đường bộ Việt Nam thông báo công khai.
Đối với các loại hình vận tải hành khách đường bộ khác và vận chuyển hành khách đến, đi, tới cảng hàng không.
Ga đường sắt, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Sở Giao thông Vận tải tham mưu.
Ubnd cấp tỉnh quyết định vận tải hành khách theo tuyến cố định nội tỉnh, xe buýt, taxi, hợp đồng, du lịch.
Vận chuyển học sinh, sinh viên theo hướng dẫn tạm thời về tổ chức hoạt động vận tải hành khách của năm lĩnh vực.
Đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, hàng hải, hàng không.
Đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Ban hành kèm theo quyết định số 1740 ngày 30 tháng 9 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Hiện việc đi lại từ các tỉnh đến tp hcm còn có thêm loại hình hàng không.
Cụ thể, theo quyết định của Bộ Giao thông Vận tải, từ mùng 10 tháng 10 đến hết ngày 20 tháng 10.
Thí điểm các chuyến bay thương mại, mỗi ngày sẽ có 38 chuyến bay, gồm 13 chuyến từ tp hcm đi các tỉnh.
Có thể thấy thành phố Hồ Chí Minh đang thực sự chuyển mình để thích ứng.
Những tin tức mới nhất liên quan đến dịch COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.